Công an Hà Giang sẽ xin được hàng ra và không bị xử phạt, không bị đi tù và yêu cầu Tú chuyển 550 triệu đồng để lo việc. Sau khi chuyển tiền, Tú vẫn bị cơ quan công an xử phạt vi phạm hành chính và tịch thu toàn bộ hàng hóa. Nhận thấy bị lừa, Tú đã làm đơn tố cáo đến công an tỉnh Hà Giang. Mặc dù không phải là các đại lý bán vé máy bay, tuy nhiên 4 đối tượng ở Thanh Hóa đã tự lập ra và mua các fanpage lấy tên các phòng vé máy bay để nhận tiền đặt mua vé rồi chiếm đoạt mà không trả vé cho khách.
Và với hành vi này, bốn đối tượng đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Đôn Khánh, Lê Sĩ Tú, Lê Văn Bình, Lê Văn Ngọc, cả bốn đều ở huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Từ tháng 1 năm 2023 đến khi bị phát hiện bắt giữ, bốn đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tiền đặt mua vé máy bay của nhiều người ở các địa phương trong nước với số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.
Khuyến mãi, giảm giá hay quảng cáo sai sự thật về thực phẩm bảo vệ sức khỏe để trục lợi thì không phải là mới, nhưng vẫn có nhiều người bị sập bẫy.
Ngay sau đây sẽ là phản ánh tại địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Trong tháng 3 năm 2023, tại chợ Suôi, xã Thụy Lôi, huyện Tiên Lữ.
Tỉnh Hưng Yên đã có một nhóm đối tượng lạ mặt dựng rạp để bán đồ gia dụng với hình thức mua hàng tặng quà với giá thành cao gấp 5 đến 7 lần.
Tuy nhiên, sau khi nhận hàng, người dân không hề nhận được quà tặng như đã hứa.
Không chỉ vậy, đã có 12 hộ dân trao tiền nhưng không nhận lại được sản phẩm, tổng thiệt hại lên tới gần 50 triệu đồng.
Thế thì nó có một số nhân viên của nó đi thu tiền thì nó cứ bảo rằng là các bà cứ nộp tiền đi, người ta mua xong rồi người ta lại trả lại tiền.
Như cơm sáng chứ hàng này là hàng quảng cáo chứ không ai lấy tiền của các bà đâu.
Thế là chúng tôi cũng nghe nó là cứ nộp tiền thôi.
Thế nào các bà cứ phải ngồi thẳng hàng, ngồi im ở đâu ai ngồi đâu đấy để tí nữa phát quà không nhầm lẫn.
Thế thôi thì cứ ngồi ôm hàng thì tí nữa bên ngoài người ta bảo ơ nó lừa rồi, nó lên xe nó trốn rồi.
Còn tại xã Mễ Sở, huyện Văn Giang đã xuất hiện tình trạng thổi phồng công dụng của các thực phẩm chức năng gắn mác nước ngoài để bán cho người cao tuổi.
Với niềm tin sẽ chữa khỏi bách bệnh, lại còn được giảm giá, tặng quà khi đi họp.
Có hàng nghìn lượt người đến mua các loại thực phẩm bổ sung như sâm nhung, hắc sâm, sâm lát với mức giá đến hàng triệu đồng.
Tôi đã có cái bài thông báo trên hệ thống loa truyền thanh để nhân dân, toàn thể nhân dân nắm được.
Và cũng khuyến cáo ông các bà trong gia đình nhà mình không nên tụ tập đông người.
Và đồng thời cũng không nên nghe cái thổi phồng của sản phẩm.
Để ảnh hưởng đến.
Cái việc mà tiền mất tật mang.
Không chỉ ở Tiên Lữ, Văn Giang mà còn có nhiều người tại các vùng quê trên địa bàn tỉnh Hưng Yên đã trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Mặc dù cơ quan chức năng đã tuyên truyền, triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh nhằm ngăn chặn hành vi này.
Nhưng với những thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt của các đối tượng, vẫn có nhiều người cả tin bị chúng lợi dụng.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với cả các phòng chức năng cùng với các công an các huyện, thị xã, thành phố tăng cường nắm tình hình địa bàn.
Đối tượng và xử lý nghiêm các đối tượng có cái hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tuyên truyền các phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng để người dân được biết và có biện pháp phòng tránh.
Thời gian qua đã có nhiều bài học đắt giá về những chiêu trò thủ đoạn lừa đảo, nhưng vẫn còn không ít người sập bẫy.
Để ngăn chặn tình trạng này, ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an, chính quyền cơ sở cần tăng cường quản lý nhà nước.
Kiểm soát các hoạt động của công ty doanh nghiệp về địa phương.
Để tổ chức hội thảo, quảng cáo, tiếp thị sản phẩm.
Và hơn hết, mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Kịp thời báo cho cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng có dấu hiệu hoạt động phi pháp.